Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, những sóng lạnh ở phía Bắc vẫn tiếp tục tăng cường thêm xuống nước ta.
Nhưng với hướng tăng cường lệch nhiều về phía đông, vì thế nó vẫn mang mây ẩm từ biển vào đất liền.
Trong đó ở khu vực phía Đông Bắc Bộ là vùng nhận được lượng ẩm này nhiều hơn cả.
Nên trong đêm nay và ngày mai ở đây vẫn duy trì trời nhiều mây, có mưa gần như suốt cả ngày.
Nền nhiệt trong ngày mai ở đây giao động từ 20 đến 23 độ, trời rét.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa, tập trung chủ yếu ở Lào Cai, Yên Bái và Hòa Bình.
Nên nhiệt độ giảm xuống ngưỡng từ 22 đến 25 độ, trời rét về đêm và sáng, ngày trở lạnh.
Phần còn lại bao gồm các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ cao hơn, giao động từ 26 đến 28 độ.
Không khí lạnh tăng cường lệch đông cũng khiến cho thời tiết các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ thay đổi đáng kể.
Cụ thể là trong đêm nay và ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời nhiều mây, có mưa.
Nhiệt độ ở đây cũng giảm, cao nhất trong ngày mai giao động từ 22 đến 25 độ, trời chuyển lạnh.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa nhỏ rải rác, tập trung nhiều về đêm và sáng.
Ban ngày thì mưa giảm hơn, trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ ở Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng giao động từ 25 đến 28 độ.
Quảng Nam và Quảng Ngãi nhiệt độ cao hơn, giao động từ 29 đến 30 độ.
Các tỉnh còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai không mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ có xu hướng giảm nhẹ, hầu hết giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Chỉ cục bộ có nơi cao hơn.
Nằm xa hơn về phía nam nên Nam Bộ và Tây Nguyên không chịu tác động của không khí lạnh.
Khu vực này trong đêm nay và ngày mai vẫn duy trì thời tiết khô ráo, ngày trời nắng nhiều.
Vùng cao nguyên trưa chiều mai nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên ngưỡng ba mươi.
Đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Tây, nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Nhưng ở miền Đông Nam Bộ thì trời nắng nóng với nhiệt độ cao từ 35 đến 37 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Từ chiều và đêm mai, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao.
Từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.